Sau khi dịch COVID-19 được kiểm soát cũng như nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Tỉnh Bình Định đã triển khai chương trình kích cầu, khôi phục hoạt động du lịch.
Trọng tâm của chương trình là xây dựng điểm đến Bình Định an toàn, hấp dẫn dành cho du khách.
Trong 4 tháng đầu năm 2020, ngành du lịch tỉnh Bình Định đón 720.000 lượt khách.
56% so với cùng kỳ năm 2019.
Đây là một vùng không phải là tâm điểm của dịch nên là cũng rất nhiều khách du lịch chọn dịch vụ ở đây.
Thì em rất thích cái dịch vụ và khí hậu khi em được quay lại đây để vui chơi.
Bình Định là một nơi đáng để trở lại dành cho các khách du lịch.
Trong giai đoạn khó khăn này, nhiều doanh nghiệp du lịch đã biến cái khó thành cơ hội để tái cơ cấu.
Lại hoạt động, nâng cấp sửa chữa cơ sở và đặc biệt chủ động cho tâm thế đón đầu cơ hội kinh doanh mới sau dịch.
Vừa qua, tỉnh Bình Định đã công bố chương trình kích cầu du lịch với sự tham gia của hơn 50 doanh nghiệp trong tỉnh.
Mục tiêu là tập trung ưu tiên phát triển khách nội địa, tăng cường kích cầu du lịch.
Để vừa phát triển du lịch song hành với phòng chống dịch, bảo đảm an toàn cho du khách.
trong năm hai nghìn hai mươi này du lịch bình định chúng tôi sẽ tập trung chủ yếu phát triển khách du lịch nội địa
Yêu cầu phòng chống dịch. Năm 2020 này thì du lịch Bình Định chúng tôi sẽ tập trung chủ yếu phát triển cái khách du lịch nội địa. Hiệp hội Du lịch Bình Định triển khai tiếp tục chương trình kích cầu đợt 1.
Và các doanh nghiệp tiếp tục giảm từ 10% cho các dịch vụ cung ứng.
Còn đối với các điểm đến thì giảm từ 40 đến 50% giá vé vào cổng.
Bên cạnh giảm giá kích cầu, hiệp hội còn tạo thêm một số sản phẩm mới.
Mang bản sắc đặc trưng của vùng đất Bình Định, trong đó chú.
Trọng du lịch biển đảo, từ đó xây dựng điểm đến Bình Định an toàn, thân thiện, bền vững.
Với mục tiêu đón khoảng 5 triệu lượt khách trong năm 2025.